trong những tháng đầu năm nay liên tiếp nhiều ổ nhóm đối tượng có hành vi mua bán tảng trữ vũ khí giao dịch trên không gian mạng đã bị bóc gỡ
Biện pháp đấu tranh xử lý. Trong những tháng đầu năm nay, liên tiếp nhiều ổ nhóm đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ vũ khí, giao dịch trên không gian mạng đã bị bóc gỡ. Đây là kho linh kiện các loại vũ khí tự chế vừa bị lực lượng công an huyện Hưng Hà phát hiện bắt giữ.
Trong số này gồm một khẩu súng đã lắp ráp hoàn thiện, 33 nòng súng, 22 khung súng, 22 báng súng.
Cùng các loại linh kiện khác để lắp ráp đồng bộ một khẩu súng tự chế.
Bốn đối tượng trong ổ nhóm này đều trú tại tỉnh Bắc Giang và đến địa bàn huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình thuê nhà trọ.
Để sinh sống và làm kho hàng buôn bán linh kiện súng tự chế.
Mọi hoạt động giao dịch mua và bán chúng đều thực hiện qua mạng xã hội và vận chuyển hàng qua đường bưu điện.
Qua cái công tác trinh sát thì trong thời gian vừa qua thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hưng Hà phát hiện.
Một số nhóm đối tượng, các đối tượng giao bán các loại súng săn.
Trên cái mạng xã hội YouTube, qua công tác đấu tranh thì chúng tôi cũng đã bắt giữ một cái nhóm đối tượng.
Bốn đối tượng người Bắc Giang. Các đối tượng này thì với cái thủ đoạn là các đối tượng là thường mở các cái kênh YouTube.
Giao bán các cái loại súng trên mạng xã hội. Khi mà cái người mua có nhu cầu thì các đối tượng sẽ gửi qua cái đường bưu điện.
Qua đấu tranh thì chúng tôi thấy các nhóm đối tượng này là bán nhiều trên các địa bàn tỉnh thành của cả nước.
Đối tượng Nguyễn Trung Kiên, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Cũng vừa bị công an tp Thái Bình xử lý về hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với lý do mua súng săn, Kiên đã lên mạng xã hội đặt mua linh kiện và lắp ráp thành khẩu súng hoàn thiện.
Việc các đối tượng giao dịch hoàn toàn trên mạng internet khiến công tác điều tra đấu tranh với tội phạm này hết sức khó khăn.
Các đối tượng đều không lộ diện và thường dùng tài khoản ảo, sim giác để giao dịch.
Việc giao hàng và chuyển tiền đều thông qua hệ thống ngân hàng hoặc dịch vụ thu hộ của các công ty chuyển phát.
Một khẩu súng sẽ tháo rời từng bộ phận để đóng gói gửi hàng và bên ngoài ghi tên mặt hàng khác để tránh bị phát hiện.
Đấu tranh thì các cái đối tượng này khi mà giao bán các cái mặt hàng trên thì các đối tượng gần như là không xuất hiện.
Các cái cơ sở dịch vụ như là chuyển phát nhanh thì đều đến một.
Điểm ở công cộng, xong nó giao để cho những cái người dịch vụ shipper này chuyển đến cái tay người mua.
Ngoài ra thì một số các nhóm đối tượng khác thì còn gửi như là dao, kiếm dưới cái vỏ bọc như là bên ngoài bưu phẩm là ghi là cần câu này, phụ kiện xe ô tô.
Đây cũng là những cái hung khí mà để các đối tượng khi mà có những cái việc xô xát xảy ra là dễ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Việc đấu tranh làm rõ ổ nhóm.
Đối tượng có hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ, góp phần rất lớn vào công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, lực lượng Công an Thái Bình cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền đến quần chúng nhân dân nhận thức rõ về những hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Từ đó, tự giác giao nộp và tố giác hành vi vi phạm trong lĩnh vực này.
Thưa quý vị, nhằm cụ thể hóa chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Và động viên hỗ trợ cho ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Đã tới thăm và tặng quà cho bà con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Đây là sự quan tâm kịp thời để bà con ngư dân sớm khắc phục khó khăn trong cuộc sống, tiếp tục vươn khơi, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Đã gần 2 tháng nay, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, việc bám biển mưu sinh của gia đình anh Võ Đình Tùng cũng gặp nhiều khó khăn.
Hai con nhỏ và một mẹ già chỉ trông cậy vào những khoản trợ cấp ít ỏi của anh.
Biết được hoàn cảnh của gia đình, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ.
Để phần nào giúp anh sớm khắc phục những khó khăn trong cuộc sống.
Không để tài sản ở những nơi dễ nhìn, dễ thấy, dễ lấy, góp phần cùng lực lượng công an đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Kính thưa quý vị, trong các bản tin 24 trên 7 phát sóng kỳ trước đã đưa tin về vụ kiện tranh chấp về nhà đất.
Mà đây là hậu quả từ cho vay nặng lãi bằng hình thức hợp đồng giả cách.
Và trong lúc chờ tòa án phân xử và đưa ra quyết định cuối cùng thì những bên liên quan lại tiếp tục thực hiện những hành động gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đơn kêu cứu đến các cơ quan chức năng của bà Võ Thị Lưu, ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm, bà Lưu có 4 thửa đất ở xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Vì quá tin lời người con gái nuôi tên là Vũ Bảo Trinh, quốc tịch Mỹ, thường trú tại quận Bình Thạnh.
Hiện nay đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Lưu đã đưa 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Trinh mượn mang đi cầm cố 3 lần với lãi suất rất cao bằng hình thức ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất có công chứng.
Hay còn gọi là hợp đồng giả cách để làm tài sản đảm bảo khoản vay, cứ lần sau là để gán nợ cho lần trước.
Trong đó có hai người là Nguyễn Thị Thanh Tâm và Đoàn Viết Sáng.
Bắt đầu từ đây, bằng những hợp đồng này, bà Tâm và Sáng tìm cách tước luôn quyền chủ sở hữu tài sản này của bà Lưu.

Hư hao tài sản rất lớn.
Để bảo vệ tài sản của mình, bà Lưu đã khởi kiện đến Tòa án Nhân dân huyện Hóc Môn và tòa án đã thụ lý vụ án dân sự số 58 2020 TST DS ngày 20 tháng 1 năm 2020 về tranh chấp hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Trong thời gian chờ tòa án xét xử đưa ra phán quyết về vụ việc này, thì liên tiếp từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Hàng chục đối tượng đã nhiều lần kéo đến để đập phá hủy hoại căn nhà số 30 trên 3B, ấp Tân Hòa, xã.
Tân Hiệp, huyện Hóc Môn của bà Lưu được xây dựng trên khu đất đang tranh chấp, đuổi hết người nhà bà Lưu ra ngoài, khóa cửa nhà lại.
Bà Lưu trình báo công an địa phương đến xử lý. Khi lực lượng công an đi khỏi, các đối tượng lại kéo đến đập phá.
Về căn nhà của bên chỗ bà Lưu, nếu mà có đập phá hoặc là cưỡng chế gì đó thì phải có cơ quan chức năng của nhà nước.
Người ta sẽ làm những cái thủ tục đó chứ không phải là mình tự là thể hiện.
Sự coi thường về pháp luật vô đập phá hủy hoại tài sản của người khác.
Chỗ ủy ban cũng chỉ đạo cho công an xã cũng như chỉ đạo công an khu vực để nắm cái tình hình mà khi mà người dân báo mà có tụ tập đông người đến vị trí đó.
Thì sẽ cho lực lượng xuống để mình giải tán xử lý ngay kịp thời đó.
Thì vụ việc vừa qua thì công an xã cũng có đến kịp thời, cũng mời các đối tượng để làm việc, mình xử lý.
Hình thức tạo lập các hợp đồng giả cách, các đối tượng cho vay hầu như chỉ ấp ủ âm mưu xiết nợ thay vì thu hồi nợ gốc và lãi theo thỏa thuận ban đầu.
Đây là vấn đề cần được cảnh báo đối với người dân.
Và từ vụ việc trên, các cơ quan chức năng liên quan cần sớm có biện pháp giải quyết triệt để để tránh gây ảnh hưởng đến cuộc sống người dân cũng như tình hình an ninh trật tự tại địa phương.